Thưa quý vị, giá cước xe công nghệ đang tăng vọt.
Ngân hàng Nhà nước bơm hơn 7.800 tỷ đồng cho các ngân hàng thương mại.
Xu hướng mua sắm online dịp Tết, nở rộ app thuê ô tô tự lái và những rủi ro liên quan.
Là những nội dung đáng chú ý trong thành phố hôm nay, ngày 27 tháng 1.
Tôi, Tấn Nga, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong suốt chương trình. Chỉ trong 3 phiên giao dịch đầu tuần, Ngân hàng Nhà nước đã bơm hơn 7.800 tỷ đồng vào các ngân hàng thương mại thông qua nghiệp vụ thị trường mở, cao gấp 7 lần số bơm ròng trong tuần trước. Sau khi bơm 1.100 tỷ đồng tuần trước, đến phiên đầu tuần.
Với lựa chọn ở lại thành phố Hồ Chí Minh đón Tết, người tiêu dùng năm nay không dùng vào mua sắm trước giao thừa.
Thay vào đó, họ sẽ tiếp tục chi tiêu trong những mùng Tết.
Đồng thời chọn cách đặt mua trực tuyến để tiết kiệm thời gian đến chọn hàng.
Dịch bệnh kéo dài nên là khách hàng đã quen với việc là bên cạnh mua sắm.
Trực tiếp tại siêu thị thì có sử dụng thêm kênh online, mua qua website là cooponline.vn.
Thì hiện tại thì siêu thị cũng đã tiếp tục nâng cao thêm những cái tính năng dịch vụ.
Cũng như là công tác các chương trình khuyến mãi cũng như các combo hàng hóa trên đó.
Ví dụ như hiện tại bây giờ đang triển khai nhiều cái giỏ quà hamper.
Có giá trị là từ vài trăm nghìn đến vài triệu để phù hợp với từng túi tiền.
Hay là cũng có thêm cái chương trình cái phần quà là mâm cỗ gia tiên.
Để khách hàng có thể lựa chọn đặt cúng vào ngày 30 Tết.
Chợ Tết trên các sàn thương mại điện tử càng sôi động hơn.
Tiki cho biết vào đợt kích cầu giữa tháng 1 cũng là dịp kỷ niệm ngày thành lập.
Doanh thu ngày 11 vừa qua tăng gấp 7 lần so với cao điểm sắp Tết năm ngoái.
Tổng số lượng đơn hàng toàn sàn dịp này cũng tăng gấp 3 lần.
Thống kê của Lazada cũng cho thấy người dùng tập trung mua hàng chính hãng nhiều hơn.
Chương trình của sàn này kéo dài từ ngày 5 đến ngày 14 tháng 1.
Ghi nhận doanh thu, số lượng khách hàng và số lượng đơn hàng trên gian hàng chính hãng Lazmall.
Tăng gấp 2 lần so với lễ hội mua sắm Tết 2021.
Người cũng tin tưởng nhiều hơn vào chất lượng của các sản phẩm và dịch vụ.
Của các sàn thương mại điện tử.
Trong năm 2019 đến năm 2020 thì cái số lượng người mà mua từ 15 món đồ trở lên là.
Đã tăng từ 18% lên đến khoảng 29.
Thế còn số lượng người mà mua cái món đồ từ 5 triệu đồng trở lên thì nó.
Cũng tăng khoảng 4% trong năm.
Mọi người cũng biết là vào dịp Tết như thế này đi ra ngoài mua sắm các thứ.
Thì cũng là một cái trải nghiệm không phải là thú vị lắm.
Mọi người đều đông đúc chật chội.
Như vậy cho nên mình nghĩ có nhiều người thời gian là họ dành mua sắm online nhiều hơn.
Số đơn online cho hàng Tết tăng cao là tín hiệu vui cho thương mại điện tử nói chung.
Nhưng đặt ra thách thức về kho vận.
Số đơn tăng đột biến khiến các sàn phải tăng năng lực xử lý kho bãi và giao hàng.
Bởi giai đoạn này, bất kỳ người tiêu dùng nào cũng muốn nhận.
Được hàng cho những ngày quan trọng trước giao thừa, vừa để tiếp khách vừa để phục vụ các nhu cầu thờ phượng.
Thì mọi người cũng biết là cái phần hậu cần của sau mua hàng nó rất là quan trọng.
Có thể trải nghiệm mua hàng là thú vị nhưng mà các cái hoạt động hậu cần.
Đặc biệt là vào dịp Tết.
Chúng ta sẽ thấy là dịp Tết là cái số lượng người mua hàng.
Số lượng xe lưu thông đi lại, mọi người đi ra ngoài chúc Tết.
Mọi người đi thăm thú nhau.
Nó đều là những cái phần mà khá là thách thức đối với cả các sàn thương mại điện tử.
Là luôn luôn có cơ hội.
Cho những người mà không bỏ lỡ các cái cơ hội đấy.
Thì mặc dù cái ngày song trùng mùng 2 tháng 2 là vào dịp Tết.
Nhưng mình tin là các sàn thương mại điện tử thì họ sẽ không.
Vẫn không bỏ qua cái cơ hội đấy.
Và mình nghĩ là thói quen của mọi người cũng thay đổi.
Cho nên là có thể đấy lại là cái dịp mà chúng ta chứng kiến.
Cái số lượng đơn hàng và số lượng doanh thu tăng vọt.
Bởi vì mọi người đang ở nhà, đang có nhiều thời gian để mua sắm hơn.
Lễ hội mua sắm Tết trực tuyến năm nay có chi tiết quan trọng.
Là ngày song trùng 2 tháng 2 sắp tới, rơi vào mùng.
Giai đoạn diễn ra nhiều hoạt động lễ lạc.
Do đó, từ tuần này, các sàn thương mại điện tử đã đẩy mạnh các chương trình giao hàng xuyên Tết.
Kích thích người tiêu dùng chốt đơn ngay trong những ngày đầu năm mới.
Mảng thực phẩm chế biến giao thức ăn cũng đóng vai trò quan trọng.
Và doanh thu trong các mùng đầu năm.
Vì vậy, đơn vị thương mại điện tử đang nỗ lực giữ nhân sự khâu kho bãi và giao hàng.
Để đón đầu lực mua sắm đầu năm mới Nhâm Dần.
Trước nhu cầu thuê ô tô tự lái tăng cao vào dịp Tết Nguyên đán.
Hàng loạt ứng dụng cho thuê xe trực tuyến đã ra đời.
Không phủ nhận sự nhanh chóng, dễ dàng giữa chủ xe và người thuê.
Song loại hình này cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Đang có nhu cầu thuê xe tự lái đưa cả gia đình về Xuân Lộc, Đồng Nai.
Từ ngày 28 tháng Chạp đến ngày mùng 6 Tết.
Ông Phạm Phan Long, ngụ quận 12 tp hcm.
Đã tìm kiếm dịch vụ cho thuê xe tự lái trên mạng.
Và biết đến hàng loạt ứng dụng như Zoomcar, InDriver, Mioto.
Đây là các ứng dụng cho phép người có nhu cầu thuê xe.
Được tùy chọn các mẫu xe và mức giá khác nhau.
Lần đầu thuê xe, ông Long đang rất băn khoăn về yếu tố pháp lý.
Khi thủ tục khá đơn giản.
Những cái chiếc xe đó nó có đảm bảo được an toàn giao thông hay không?
Nó có kiểm định của nhà nước hay không?
Sau đó là chúng tôi lại còn quan tâm đến những cái vấn đề.
Về bảo hiểm và bảo hiểm cơ giới, bảo hiểm dân sự.
Hiện nay là phải bảo hiểm hai chiều.
Anh Hoàng Việt, ngụ quận 12 tp hcm, đang có ba đầu xe ô tô loại 4 và 7 chỗ.
Bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 nên cả ba xe không thường xuyên sử dụng.
Vì vậy, anh Việt có ý định đăng ký vào app Mi Ô tô để cho thuê xe tự lái.
Ứng dụng đưa ra các điều khoản thuê và cho thuê như.
Chủ xe giữ lại sổ hộ khẩu kt ba hoặc passport của khách.
Đối chiếu chứng minh nhân dân và giấy phép lái xe bản gốc.
Giữ xe gắn máy hoặc đặt cọc 15 triệu đồng tiền mặt.
Với các ràng buộc này, anh Việt cho rằng có quá nhiều rủi ro cho tài sản của mình. Trong đây thì tôi thấy nó nói là đặt cọc 15 triệu, mà 15 triệu so với cái xe của tôi bỏ ra tiền tỷ thì nó chả thấm vào đâu cả. Giờ cái chuyện làm giả thì nó công nghệ rất là tinh vi bây giờ, thì thật ra mình là cái người dân thường, mình là người cho thuê nên là mình.
Cũng không có cái phương thức nào để nhận biết được là cái giấy tờ đấy là thật hay giả. Qua tìm hiểu hình thức thuê xe tự lái, tùy vào mỗi loại xe mà có mức giá khác nhau.
Thấp nhất là 600 đồng, cao nhất là 1.500.000 đồng một ngày 24 tiếng.
Giá này cao hơn từ 10 đến 20% so với giá thuê xe trên các ứng dụng.
Cũng giống các điều khoản thuê và cho thuê xe tự lái trên các ứng dụng điện thoại.
Hình thức cho thuê trực tiếp cũng có rủi ro cao.
Khó khăn nhất đối với các ngành cho thuê xe tự lái này là về cái vấn đề phạt nguội.
Từ trong năm 2022 này thì cái vấn đề phạt nguội của nhà nước ban hành ra thì rất là căng.
Rất là khó khăn về cho các doanh nghiệp.
Cái vấn đề này thì có một số khách hàng mà người ta đàng hoàng.
Người ta sẽ hỗ trợ mình xử lý khắc phục hậu quả.
Còn không thì là bên hướng công ty hiện giờ vẫn đang vẫn phải đóng tiền cho để đóng phạt thay họ.
Cũng đã từng kinh doanh cho thuê xe tự lái.
Nhưng vì gặp một số rủi ro do gặp phải khách gian.
khiến cố gắng
Công ty phải tốn chi phí hàng trăm triệu đồng và mất nhiều tháng đến giải quyết vụ việc.
Nên ông Phạm Viết Trình đã ngưng hẳn dịch vụ xe tự lái.
Trong quá trình cho thuê xe tự lái thì nó tiềm ẩn những cái rủi ro như này.
Như trước đây mà khi mà cái phụ tùng mà nó còn khan hiếm á.
Thì người cho thuê thường bị xe bị thay đồ, thay phụ tùng.
Trong dân trong nghề dùng từ là bị lụt đồ.
Đó là một.
Cái thứ hai là xe thế chấp, đem vô thế chấp.
Thứ ba là đưa hẳn qua bên Campuchia.
Cái thứ tư là làm giấy tờ giả và mua bán.
Mua bán qua người thứ ba, thứ tư để mua bán lòng vòng.
Nhờ khi mà gặp những cái đó thì chỉ có một cách là duy nhất là đi báo công an thôi.
Nói chung là hên xui.
Anh nào xui mà bị gặp những cái đối tượng đó thì phải chấp nhận thôi.
Chứ còn theo kinh nghiệm của tôi thì không có dám chắc được là giao xe như vậy là nó sẽ bảo đảm.
Để tránh rủi ro cho cả đôi bên.
Người thuê xe cần lưu ý về bảo hiểm, tình trạng xe.
Nên chạy thử trước.
Và kiểm tra hệ thống đèn chiếu sáng, xi nhan gạt nước.
Để đảm bảo xe vận hành tốt trong suốt hành trình.
Đối với bên cho thuê, cần kiểm tra kỹ các giấy tờ mà khách hàng cung cấp.
Nếu thấy nghi ngờ, không yên tâm, có thể nhờ sự hỗ trợ của các cơ quan chức năng.
Nhằm tránh bị các đối tượng sử dụng giấy tờ gian, giả thuê xe rồi chiếm đoạt tài sản.
Vừa rồi là những cập nhật của thành phố hôm nay.
Hy vọng rằng mọi người đã có được những thông tin hữu ích.
Mọi thắc mắc hay phản ánh, quý vị có thể gọi về đường dây nóng.
Hoặc hộp thư điện tử Thành phố Hôm nay.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.